10 bị can trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố để tiến hành điều tra.
Đường dây này do Hoàng Ngọc Sơn, Nguyễn Quốc Sơn và Lê Xuân Hạnh cầm đầu.
Sau thời gian xác lập chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng cùng chú.
Tại thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Thu giữ 15 điện thoại di động, nhiều sổ ghi số lô số đề và các tăng vật khác.
Qua đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch.
Để đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt giữ là hơn 20 tỷ đồng.
Riêng ngày bị bắt giữ, các đối tượng đã sử dụng tổng số tiền hơn 600 triệu đồng để đánh bạc.
Chiều ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hà Quang Danh, 25 tuổi.
Trú tại phường 9 thành phố Trà Vinh về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh về bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh.
Khi đến phường 7 thành phố Trà Vinh thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó thì nhóm người này chạy theo chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an thành phố Trà Vinh vào cuộc điều tra và triệu tập Hà Quang Danh.
Nguyễn Thị Mỹ Chi, 20 tuổi và Huỳnh Thúy Nhi, 24 tuổi, đều trú tại tỉnh Trà Vinh lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Danh đã thừa nhận hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với Chi và Nhi, cơ quan công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khám xét nhà riêng của ông Phan Văn Thắng, 67 tuổi.
Nguyên trưởng phòng kiểm sát điều tra án kinh tế chức vụ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tại khu phố Tam Hòa, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ông Thắng bị cơ quan an ninh điều tra câu lưu trong trường hợp khẩn cấp.
Để điều tra vụ việc liên quan đến một vụ án giám định thiệt hại tài sản.
Ông Phan Văn Thắng cũng là anh ruột của ông Phan Văn Thanh.
Nguyên trưởng phòng tài chính kế toán trường Đại học Đồng Nai vừa bị bắt tạm giam.
Trước khi bị bắt thì ông Thanh liên tục khiếu nại về kết quả thiệt hại bị Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy cáo buộc.
Sai phạm tài chính ở trường Đại học Đồng Nai hơn 63 tỷ đồng, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Sau đó thanh tra nhà nước vào kết luận thiệt hại chỉ còn hơn 37 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho 4 liệt sĩ thuộc Bộ Công an và 2 liệt sĩ thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Đó là liệt sĩ Hoàng Trung, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán tại phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Liệt sĩ Trần Quốc Thắng, Thiếu tá Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Thạch Bình, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Liệt sĩ Hà Tuấn Anh, Đại úy Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán tại xã Đồng Lợi, huyện Thiệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân, cán bộ đại úy Công an Nhân dân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Tân Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Kiên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và liệt sĩ Nguyễn Văn Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán tại xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cả 6 liệt sĩ đều hy sinh vào ngày 11 tháng 6 năm 2023 khi tham gia xử lý vụ tấn công trụ sở UBND xã tại Đắk Lắk.
Trong một diễn biến khác, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 6 rưỡi chiều qua, lực lượng công an đã bắt giữ thêm một đối tượng trong vụ việc này.
Nâng tổng số đối tượng bị bắt lên 27.
Cùng với việc bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng cũng đã thu một số vũ khí quân dụng.
Trong đó có súng trường CKC, đồng thời đang quyết liệt truy bắt các đối tượng còn lại.
Sự việc xảy ra vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Một nhóm người đã dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Chuyển sang các tin tức khác.
Thưa quý vị, hẹn nhau ăn nhậu rồi xô xát dẫn đến tử vong. Hung thủ trong vụ giết người xảy ra vào 7 giờ tối ngày 11 tháng 6.
Trên đường 30 tháng 4, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bị bắt giữ.
Trước đó Trần Văn Thuận và Võ Văn Quý cùng nhau ăn nhậu, sau đó xảy ra mâu thuẫn, xô xát khiến Quý tử vong.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng truy bắt hung thủ. Biết không thể trốn thoát, Thuận đã đến công an phường Dương Đông để đầu thú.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
Và tuyên phạt tổng cộng trên 37 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Phạm Huy Hoàng.
Trú tại thành phố Vĩnh Long, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mekong 68 cùng.
Theo cáo trạng vào năm 2015, Nguyễn Phạm Huy Hoàng được bổ nhiệm có thời hạn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm phó tổng giám đốc công ty cổ phần Mekong 68 và có thỏa thuận làm ăn với Hoàng Lâm Quế Mẫn và Lê Nguyễn Trần Huấn.
Trong quá trình tham gia đấu giá, ba bị can đã thành lập công ty môi trường xanh Mekong không có vốn, không có hoạt động kinh doanh.
Để tham gia đấu giá và mua nhà máy Phương Thảo.
Để có tiền cọc, Huấn, Hoàng, Mẫn bàn bạc.
Bán phế liệu của nhà máy với số tiền là gần 8 tỷ đồng.
Tiếp đó, Huấn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bán phế liệu cho công ty ngoài với số tiền là 9 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phạm Huy Hoàng 9 năm tù giam, Lâm Quế Mẫn 9 năm tù giam.
Và Lê Nguyễn Trần Huấn 12 năm 6 tháng tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Minh Truyền 2 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Thành Quân 2 năm tù treo và Trần Trọng Nhân 3 năm tù treo cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nhanh chóng và có sức lan tỏa mạnh mẽ thực sự là điểm ưu việt của mạng xã hội so với các loại hình truyền thông khác.
Tuy nhiên, sự vội vàng, thiếu cẩn trọng, thiếu kiểm soát trong khai thác và sử dụng mạng xã hội đã dẫn tới nhiều hệ lụy khó lường.
Nhiều vụ việc đã bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm, cho thấy có những thông tin đăng tải, chia sẻ, bình luận đã làm ảnh hưởng đến lợi ích của tập thể cá nhân có liên quan.
Lê Văn Như Ý, chú tỉnh Kiên Giang, có mối quan hệ tình cảm với một phụ nữ ở huyện Tháp 10, nhưng hai người đã chia tay từ năm 2000.
Đầu năm 2023, vì muốn nối lại tình xưa, Ý nhiều lần liên lạc với chị này đề nghị quen lại nhưng bị tình cũ từ chối.
Đến ngày 13 tháng 3 năm 2023, Ý đã đăng tải một số hình ảnh.
Video của người phụ nữ này lên Facebook cá nhân. Sau khi phát hiện hình ảnh riêng tư của mình trên mạng xã hội, chị này đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Ý đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Công an huyện Tháp 10 đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Ý về hành vi tiết lộ thông tin và hình ảnh về đời sống riêng tư.
Bí mật của người khác mà không được sự đồng ý với số tiền 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ngày 11 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Thanh Bình phát hiện tài khoản Facebook do ông Trần Bình An.
Trú tại thị trấn Thanh Bình sử dụng livestream một đoạn video clip phản ánh chính quyền địa phương đến nhà yêu cầu ông An tháo gỡ phần bê tông lấn chiếm lòng lề đường.
Trong đoạn video clip thu hút nhiều bình luận trái chiều, gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Qua đó, phát hiện tài khoản Facebook cá nhân của Thọ bình luận nội dung tục tĩu, xúc phạm uy tín của cơ quan nhà nước nên đã tiến hành mời làm việc và xử lý nghiêm.
Công an huyện Thanh Bình cũng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 7,5 triệu đồng đối với Nguyễn Phước Thọ về.
Trên Facebook có nội dung xúc phạm uy tín của cơ quan nhà nước. Mạng xã hội có thể nói nó là một con dao hai lưỡi, nó có.
Tốt và nó có những điều xấu trên đó. Khi mình đăng tải một thông tin truyền thông trên mạng xã hội thì mình cần lưu ý là thông.
Nó có chính xác và nó có chính thống hay không. Và khi mình đăng thông tin đó thì mình phải chịu trách nhiệm về bài viết đó trước xã hội. Ví dụ như thông tin đó nếu mà sai sự thật thì mình đăng ra thì mình phải chịu trách nhiệm về bài viết đó. Cho nên em rất là lưu ý và rất là lưu tâm khi em đăng một thông tin nào đó lên mạng xã hội. Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện 64 trường hợp đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin trên mạng xã hội vi phạm pháp luật.
Qua đó đã xác minh xử lý 46 trường hợp, trong đó đã tiến hành khởi tố hình sự một trường hợp, xử phạt vi phạm hành chính 7 trường hợp với tổng số tiền là trên 52 triệu đồng.
Gian đe, giáo dục, cho viết cam kết không tái phạm 38 trường hợp.
Để đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin một cách văn minh, không vi phạm pháp luật.
Người dân cần chú ý trang bị đầy đủ cho bản thân.
Những kiến thức pháp luật về sử dụng mạng xã hội, có hiểu biết đầy đủ về các tính năng của ứng dụng mạng xã hội mà mình đang sử dụng.
Không sử dụng các từ ngữ mang tính chửi bới, thô tục, xúc phạm, lăng mạ danh dự, nhân phẩm của người khác.
Không nên sử dụng mạng xã hội để giải quyết mâu thuẫn, quan hệ xã hội trong cuộc sống mà cần phải ứng xử theo đúng quy định của pháp luật.
Trước khi đăng tải, chia sẻ, bình luận nên kiểm tra thông tin qua các nguồn tin chính thống, đáng tin cậy.
Để tránh trường hợp đăng tải, chia sẻ, bình luận thông tin vi phạm pháp luật.
Mỗi người chúng ta khi sử dụng mạng xã hội cần hết sức tỉnh táo, thận trọng với mọi thông tin.
Nhất là những thông tin nóng, tin giật gân có tính chất nhạy cảm trên mạng xã hội.
Trước các tin tức được đăng tải hoặc chia sẻ, mỗi người cần phải thận trọng, tỉnh táo.
Bởi nếu đăng các thông tin không đúng sự thật có thể sẽ gây hại cho cộng đồng và cá nhân vi phạm còn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức khánh thành và bàn giao hai căn nhà tình nghĩa.
Cho hộ gia đình chính sách đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Khánh Vĩnh.
Hai căn nhà được trao tặng cho hộ gia đình bà Cao Thị Điệm trú tại thôn Suối Cá, xã Khánh Trung.
Và hộ bà Cao Thị Liên, thôn Bắc Sông Giang, xã Khánh Trung.
Đây là hai hộ gia đình chính sách thân nhân liệt sĩ công an trên địa bàn xã Khánh Trung.
tổng kinh phí xây dựng hai căn nhà là một trăm linh đồng
140 triệu đồng từ nguồn kinh phí xã hội hóa do Công an tỉnh Khánh Hòa vận động hỗ trợ.
Dịp này, ban giám đốc công an tỉnh tặng mỗi gia đình một chiếc TV và đoàn khối trực thuộc tỉnh Khánh Hòa.
Trao tặng một số phần quà cho hai hộ gia đình.
Đây là hoạt động thường niên của Công an tỉnh Khánh Hòa nhằm góp phần chia sẻ khó khăn.
Giúp gia đình thân nhân của các liệt sĩ có căn nhà kiên cố để ở, yên tâm lao động sản xuất và dần ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng như hiện nay thì nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao.
Kéo theo tình trạng quá tải hệ thống điện.
Và đây cũng chính là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ cháy nổ phức tạp thời gian vừa qua.
Liên tiếp trong tháng 5 và đầu tháng 6 thì số vụ cháy nổ xảy ra phức tạp trên nhiều địa phương.
Đặc biệt, các vụ cháy xảy ra đã gây thương vong về người và tài sản với mức độ đặc biệt nghiêm trọng.
Vấn đề và chính sách hôm nay chúng tôi cùng với khách mời là Trung tá Tiến sĩ Phan Anh.
Phó trưởng khoa phòng cháy Đại học Phòng cháy chữa cháy, đánh giá phân tích những nguy cơ.
Từ cháy nổ hệ thống điện tại các hộ gia đình và các cơ sở sản xuất trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Nhưng trước hết chúng ta hãy cùng xem phóng sự ngắn sau đây của chúng tôi.
Để thấy vẫn có sự chủ quan trong sử dụng điện của người dân hiện nay.
Cơ sở sản xuất đồ gỗ này đã xảy ra cháy vào tháng 6 năm 2021.
Nguyên nhân được xác định là do đường dây điện không đảm bảo gây chập cháy.
Hiện nay, cơ sở đã đi vào hoạt động lại.
Dù hiện tại, chủ cơ sở đã có ý thức sắp xếp hàng hóa gọn gàng hơn.
Trang bị các bình chữa cháy, bình chứa nước, làm vách ngăn bằng tường.
Nhưng hệ thống đường dây điện thì vẫn không đảm bảo, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Đặc biệt trong bối cảnh nắng nóng như hiện nay thì sự chủ quan này có thể khiến hỏa hoạn xảy ra bất cứ lúc nào.
nguyên nhân được xác định là do đường dây điện không đảm bảo gây chập cháy vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một

nguyên nhân được xác định là do đường dây điện không đảm bảo tiêm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ
Nếu trong trường hợp mà cũng có thể là không may xảy ra cháy nổ đấy, thì người dân phải thật sự bình tĩnh, cũng nên lường trước các cái kịch bản, đọc các cái thông tin về các vụ cháy nổ cũng như là các cái hậu quả để mà chủ động để phòng ngừa các tình huống có thể xảy ra ở mọi vị trí ở trong nhà, đặc biệt là nơi có nguồn nhiệt cũng như là các thiết bị điện. Và từ đó thì có các phương án để có thể sẵn sàng mà thoát nạn. Và chúng
Tôi khuyến cáo là trong kiến trúc thì nên bố trí các cái ban công hoặc là lô ra để mình có thể là thoát sang nhà hàng xóm.
Rõ ràng những gì mà đồng chí vừa phân tích thì sự bình tĩnh chính là một những điều kiện có thể đảm bảo an toàn cho mỗi người. Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí với khán giả truyền hình ANTV.
Bộ Y tế yêu cầu theo dõi người bị bệnh tay chân miệng. Đây sẽ là thông tin mở đầu cho cụm chính sách đáng chú ý sáng nay.
bộ y tế yêu cầu theo dõi người bị bệnh tay chân miệng đây sẽ là thông tin mở đầu cho cộng chính sách đáng chú ý sáng nay
trong năm tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba cả nước ghi nhận tám chín trăm chín mươi năm trường hợp mắc tay chân miệng trong đó ba người tử vong tại đắk lắc kiên giang lòng an
Để hạn chế đến mức thấp nhất số ca tử vong, Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị lập kế hoạch và triển khai phòng chống bệnh tay chân miệng trên địa bàn, kiểm tra, đánh giá về nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, thuốc, hóa chất và vật tư y tế tại cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc, bảo đảm sẵn sàng tiếp nhận và điều trị bệnh tay chân miệng.
Bộ Y tế đề nghị các sở y tế tham mưu và trình bày Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố các biện pháp tăng cường phòng chống bệnh tay chân miệng, công tác truyền thông, bảo đảm đủ trang thiết bị, thuốc, hóa chất, vật tư y tế cần thiết để đáp ứng yêu cầu điều trị.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải, các sở giao thông vận tải, Sở Giao thông Vận tải xây dựng Lào Cai triển khai chỉ thị số 13 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan quản lý, chủ đầu tư thực hiện đúng quy định của pháp luật đối với hoạt động tư vấn đầu tư xây dựng, kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân nếu vi phạm về trình tự, thủ tục, quản lý chất lượng, tiến độ, quản lý chi phí, chấn chỉnh công tác lựa chọn tư vấn, quản lý chặt chẽ hợp đồng tư vấn, kiểm soát chặt chẽ việc lựa chọn, quản lý nhà thầu phụ, xử lý nghiêm các hành vi chuyển nhượng thầu, bán thầu trái quy định pháp luật nếu có, không để xảy ra thất thoát lãng phí, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa có quyết định thành lập đoàn kiểm tra dự án đầu tư, tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài trên địa bàn. Đoàn sẽ kiểm tra 64 dự án và 17 tổ chức kinh tế, thời gian kiểm tra đến hết tháng 11 năm 2023 nhằm tăng cường ý thức trách nhiệm của nhà đầu tư, tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài về việc chấp hành các quy định của pháp luật về đầu tư và pháp luật có liên quan trong quá trình hoạt động đầu tư kinh doanh.
Bên cạnh đó, hướng dẫn, đôn đốc, nhắc nhở và chấn chỉnh việc chấp hành quy định pháp luật của nhà đầu tư, tổ chức kinh tế, yêu cầu nhà đầu tư và tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài khắc phục tồn tại nếu có.

Kiểm soát đại dịch COVID-19, tiêm chủng đại trà vaccine COVID-19 cho cộng đồng, phục hồi phát triển kinh tế xã hội, đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Thực tế cho đến nay, các mục tiêu kiểm soát dịch bệnh, triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người dân đã được thực hiện.
Có thể nói các quyết sách được Đảng và Chính phủ đưa ra trong việc phòng chống dịch COVID-19 đã phản ứng mau lẹ, dứt khoát, nhanh chóng, kịp thời, quyết liệt, chủ động mang lại những thành công.
Từ đó, các quyết sách trong phòng chống dịch đã giúp các lĩnh vực của đời sống, xã hội, kinh tế ổn định.
Tiếp tục về loạt bài chống diễn biến hòa bình, báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết HRW lại tái diễn luận điệu vu cáo tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Mặc dù mang danh nghĩa là tổ chức hoạt động về nhân quyền nhưng hoạt động của HRW.

Vào các hoạt động của tổ chức này có thể thấy sự bất hợp lý và ý đồ bôi nhọ, hạ uy tín, hình ảnh của Việt Nam và nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Một tổ chức không hiện diện ở Việt Nam, không nắm được tình hình thực tế nhân quyền ở Việt Nam, song lại tự cho mình quyền phán xét về nhân quyền.
Riêng điểm này đã thấy sự suy diễn áp đặt từ các thông tin mà tổ chức này công bố.
Và nguồn thông tin HRW có được thực chất là do các tổ chức cá nhân chống phá Việt Nam cung cấp nhằm tạo cớ bôi nhọ, chống phá.
Có thể nói.
Những thành tựu về nhân quyền mà Đảng và Nhà nước ta đã và đang làm được là minh chứng rõ nét nhất, bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc.
Những phân tích cụ thể mời quý vị và các bạn theo dõi trên báo Công an Nhân dân.
Chiều tối ngày hôm qua thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã họp để thống nhất phương án giải quyết sự cố một số đề thi lớp 10 môn toán bị in mờ, khiến thí sinh hiểu nhầm dẫn đến ra kết quả sai.
Theo đó, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã quyết định phương án bảo đảm quyền lợi tối đa cho các thí sinh.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu hội đồng ra đề thi bổ sung thêm đáp án với trường hợp bị nhầm đề do mực in không rõ.
Như vậy, các thí sinh hiểu nhầm đề thi vẫn được chấm và chấp nhận đáp án nếu đúng.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội, việc này vẫn đảm bảo công bằng cho tất cả các thí sinh.
So với cuối năm ngoái thì lãi suất huy động đã giảm đáng kể, nhưng tiền của dân cư thì vẫn được gửi vào ngân hàng.
Tính đến cuối tháng 3 đã đạt hơn 6,2 triệu tỷ đồng, cao nhất từ trước đến nay. Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Chỉ tính trong 3 tháng đầu năm đã có tới hơn 415.000 tỷ đồng được dân cư gửi vào hệ thống ngân hàng.
Nếu so với cùng kỳ năm ngoái thì con số này đã tăng lên hơn 806,3 nghìn tỷ đồng.
Được ngược với đà tăng trưởng của tiền gửi của dân cư thì tiền gửi của tổ chức kinh tế lại giảm.
Mặt bằng lãi suất tiền gửi tiết kiệm tiếp tục xu hướng giảm kể từ đầu năm đến nay.
Khi ngân hàng nhà nước đã có 3 lần hạ lãi suất điều hành.
Tính đến cuối tháng 5 thì mặt bằng lãi suất cơ bản đã ổn định.
Lãi suất phát sinh mới có xu hướng giảm dần trong tháng đầu của năm 2024.
Điều đáng quan tâm là mức lãi suất tiền gửi cao nhất được một số ngân hàng cổ phần áp dụng cho kỳ hạn 9 tháng.
Thay vì kỳ hạn dài 12 tháng trở lên như nửa năm qua.